Hà Nội có cần thiết cấm hàng quán ăn uống hoạt động sau 21 h?
Những hoạt động nào bị cấm ở 8 quận vùng cam Hà Nội?
Số ca Covid-19 nhập viện chuyển nặng tử vong tại tp hcm đã giảm.
Bốn điều còn mơ hồ về Covid-19 sau 2 năm dịch hoành hành.
Nhiều nước Đông Nam Á có người nhiễm Omicron về từ thánh địa Mecca.
Tôi là biên tập viên Ngọc Anh, người sẽ đồng hành cùng với quý vị.
Trong bản tin COVID-19 sáng ngày 28 tháng 12 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị và các bạn một ngày mới thật hứng khởi và vui tươi.
Có thể thấy ngày hôm qua, số ca mắc trên cả nước đang có xu hướng giảm.
Nhưng không hiểu vì lý do gì, Hà Nội liên tiếp đứng đầu cả nước với 9 ngày liên tiếp.
Ca mắc mới gần chạm mốc 2.000 ca.
Mặc dù đã sẵn sàng chuẩn bị cho kịch bản từ 2 đến 3 ca nhiễm.
Tuy nhiên, chúng ta vẫn hết sức lưu ý thực hiện 5K và hạn chế tiếp xúc các bạn nha.
Trước câu hỏi Hà Nội có cần thiết cấm hàng quán ăn uống hoạt động sau 21 giờ hay không?
Một lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng.
Trước hết, Hà Nội đang có số ca mắc tăng cao.
Vì vậy, tất cả các hoạt động tập trung đông người, những nơi có nguy cơ lây nhiễm cao.
Thì hạn chế được bao nhiêu thì tốt bấy nhiêu.
Vị lãnh đạo CDC Hà Nội khẳng định.
Việc Hà Nội cấm hàng quán hoạt động sau 21 giờ là điều cần thiết lúc này.
Trong tình hình dịch bệnh, việc buông lỏng các hàng quán để người dân ăn nhậu thâu đêm suốt sáng.
Sẽ làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ngoài ra, chính quyền cũng không thể kiểm soát công tác phòng chống dịch liên tục 24 trên 24 giờ.
Hà Nội có rất nhiều quán ăn đêm.
Khi ăn uống, người dân sẽ không dùng khẩu trang.
Nên việc lây nhiễm sẽ rất khó kiểm soát.
Theo CDC Hà Nội, các nguy cơ lây nhiễm SARS-CoV-2 cao trong cộng đồng.
Gồm có lây nhiễm trong gia đình.
Lây nhiễm trong cùng một bàn ăn uống.
Lây nhiễm trong cùng một phòng làm việc.
Chính vì vậy, việc cấm hàng quán hoạt động sau 21 giờ.
Sẽ là một biện pháp phòng dịch thích hợp, cần thiết thời điểm này.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng.
Ở các nước khác, chính quyền còn ban hành lệnh giới nghiêm.
Công tác chống dịch gắt cao hơn rất nhiều.
Đơn cử như nước Pháp, hồi tháng 7 vừa qua.
Họ đã tiến hành tiêm vaccine và cho mở cửa.
Nhưng sau khi dịch quay lại, chính quyền Pháp đã ban hành lệnh giới nghiêm.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Và đến nay việc này cho thấy mang lại.
Tính hiệu quả cao.
Tuy nhiên, vẫn có những quan điểm khác cho rằng.
Hà Nội hoạt động sau 21 giờ.
Cũng làm ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của người dân.
Nếu cấm hàng quán hoạt động sau 21 giờ.
Không những không phòng chống dịch được.
Mà còn làm tăng khả năng lây nhiễm.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng cho rằng.
Hà Nội nên bỏ quy định cấm hàng ăn hoạt động sau 21 giờ.
Vì việc này không những làm ảnh hưởng đến việc kinh doanh của người dân.
Mà còn làm tăng khả năng lây nhiễm.
Do lượng người tập trung ăn uống, mua sắm.
Trước khung giờ cấm tăng cao.
Tuy nhiên, theo Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Hà Nội có thể bỏ quy định cấm hàng ăn hoạt động sau 21 giờ.
Nếu chính quyền kiểm soát tốt công tác phòng chống dịch.
Ở các hàng quán.
Nhấn mạnh thêm, người dân cũng không được chủ quan cho rằng.
Bản thân đã tiêm vaccine rồi mà buông lỏng thả trôi.
Công tác phòng chống dịch có hiệu quả hay không?
Một phần dựa vào chính ý thức của người dân là rất lớn.
Chuyên gia nhận định.
Cũng theo đó, thủ đô có số ca mắc mới.
Tăng kỷ lục, nhiều quận ở Hà Nội tăng cấp độ dịch.
Thành vùng cam.
Các biện pháp phòng chống dịch mới được áp dụng.
Theo hướng siết chặt các hoạt động đông người.
Có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vậy những hoạt động nào bị cấm ở 8 quận vùng cam của Hà Nội?
Xin được trả lời như sau.
Ở trạng thái dịch cấp độ ba.
Các quận cam của Hà Nội đều yêu cầu.
Các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Giải khát chỉ được phép bán hàng mang về.
Đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Các trường trung học phổ thông.
Trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Tạm dừng tổ chức dạy học trực tiếp.
Chuyển sang dạy và học theo hình thức trực tuyến.
Theo thông báo đánh giá cấp độ dịch.
Trong phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Hà Nội đã ghi nhận 8 địa phương.
Ở cấp độ 3, tức vùng cam.
Gồm các quận như Tây Hồ, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng.
Đống Đa, Ba Đình, Nam Từ Liêm.
Long Biên và Hoàng Mai.
Từ câu chuyện cấm tắm quận Hà Nội.
Bán hàng ăn tại chỗ.
Chuyên gia ngành y tế cho rằng.
Việc các quận vùng cam Hà Nội yêu cầu.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Chỉ được bán hàng mang về là vô tác dụng.
Không đem lại hiệu quả cho công tác phòng chống dịch.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Việc cấm bán hàng ăn uống.
Tại chỗ theo địa giới hành chính.
Sẽ nảy sinh thực trạng người dân tìm đến.
Các vùng chưa bị cấm để sử dụng dịch vụ.
Càng có nguy cơ làm lây lan dịch bệnh.
Sang các địa bàn khác.
Việc cấm theo địa giới hành chính thế này.
Sẽ không có tác dụng.
Bởi vì cấm phường này thì người dân.
Vẫn có thể đi sang phường khác.
Cấm ở quận này thì họ đi sang quận khác.
Và dịch vẫn có nguy cơ lây lan.
Ông Nga nhận định.
Bên cạnh đó, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho biết.
Lĩnh vực y học thì làm việc.
Trên bằng chứng dịch tễ học.
Vì vậy, Hà Nội cần nghiên cứu về các ổ dịch.
Đã bùng phát do ăn uống tại hàng quán.
Từ đó chứng minh, truyền thông để người dân biết.
Và nâng cao ý thức phòng dịch.
Hạn chế tập trung đông người.
Tôi thì chưa thấy có nghiên cứu khoa học nào.
Chứng minh dịch lây lan trong nhà hàng ăn uống.
Cũng chưa thấy công bố tài liệu.
Nghiên cứu về vấn đề này.
Người dân đi ăn uống cũng giống như đi siêu thị.
Thậm chí khi đi ăn uống tại các nhà hàng lịch sự.
Quán cơm, quán phở bình thường.
Còn an toàn hơn vì đều là người quen.
Lại không ngồi lâu nói chuyện với nhau.
Riêng quán bar, quán bia, quán karaoke.
Thì chưa nên cho phép hoạt động trở lại.
Vì không gian kính, nguy cơ lây nhiễm cao.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng cho hay.
Đặc biệt, ông Nga cho rằng.
Việc cấm bán hàng ăn uống tại chỗ.
Sẽ xảy ra hệ lụy ảnh hưởng rất lớn.
Đến sức khỏe của người dân.
Khi mua thức ăn nóng đựng trong các hộp nhựa.
Không được kiểm soát chất lượng.
Bởi lẽ khi sử dụng để đựng đồ nóng.
Các hộp nhựa sẽ giải phóng ra chất độc.
Gây tổn hại cho sức khỏe.
Về lâu dài sẽ gây ra bệnh vô sinh, ung thư cho người dân.
Cùng chung quan điểm này.
Một lãnh đạo phòng y tế đề nghị giấu tên.
Cấp quận ở Hà Nội bày tỏ.
Virus không phân biệt và tuân theo địa giới hành chính.
Trong khi đó, địa giới hành chính.
Các phường có chỗ đang xen lẫn nhau.
Vì vậy, lãnh đạo này cho rằng.
Việc phòng chống dịch theo địa giới hành chính.
Cần căn cứ thêm nhiều yếu tố khác.
Để đem lại hiệu quả cao hơn.
Quý vị có đồng tình với quan điểm này hay không?
Nếu có, hãy để lại ý kiến của mình phía dưới.
Để chúng ta góp một tiếng nói.
Thêm một hành động cùng giúp Hà Nội yên bình hơn các bạn nha.
Tiếp theo là tin tức liên quan đến dịch Covid-19.
Tại Cần Thơ.
Khi rất nhiều ngày qua Cần Thơ phải đối mặt.
Với làn sóng Covid-19 mạnh mẽ.
Trong tối qua, tỉnh này cũng đứng thứ sáu cả nước.
Về số ca nhiễm mới.
Ngay sau đó, tình hình điều trị cho bệnh nhân do thiếu oxy.
Đang được quan tâm hơn bao giờ hết.
Bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Ở Cần Thơ báo cáo thiếu oxy.
Theo lãnh đạo Sở Y tế thành phố.
Vấn đề là oxy không đến nỗi thiếu.
Mà thiếu vì giá thành khó mua.
Ngày 26 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Có công văn gửi cho giám đốc sở y tế.
Về việc giải quyết nhu cầu oxy.
Của các đơn vị điều trị covid mười chín.
Phó Giám đốc Sở Y tế Cao Hoàng Anh.
Cho biết tình hình oxy.
Ở các đơn vị điều trị covid mười chín.
Được một số nơi ủng hộ, tạm thời hoạt động đủ.
Bác sĩ Cao Hoàng Anh cho biết.
Có hai công ty hứa hỗ trợ oxy.
Cho thành phố.
Trong đó một công ty của Bộ Quốc phòng.
Hứa ủng hộ cho thành phố một xe tạo oxy.
với khối lượng từ 3 đến 3,5 tấn một ngày.
Một công ty ngoài Đà Nẵng.
Hứa một tháng cung cấp cho thành phố.
Từ 200 đến 400 tấn.
Thông qua một công ty khác.
Tuy nhiên, chỗ công ty này đưa ra giá cao quá.
Giá thầu của thành phố thấp hơn.
Thì khi họ bán giá cao vậy.
Sẽ khó cho thành phố trong việc thanh quyết toán.
Vì vậy oxy không đến nỗi thiếu.
Mà thiếu là giá thành khó mua.
Bác sĩ Anh nói.
Theo bác sĩ Hoàng Anh, một ngày thành phố cần khoảng.
Từ 12 đến 16 tấn oxy.
Hiện các buồng oxy của các quận huyện xây xong rồi.
Các công ty cung cấp bơm khí lỏng vào.
Thì xài cũng được chừng một tuần lễ.
Cạnh đó, một số đơn vị vẫn còn hợp đồng cung cấp.
Một số mạnh thường quân hỗ trợ.
Nên vẫn còn hoạt động được.
Nói chung là chạy ăn từng bữa.
Từ nay tới 3 ngày nữa không thiếu oxy.
Còn để lo sau 3 ngày nữa thì phải chạy trước.
Nhưng tôi nghĩ không đến nỗi thiếu.
Cũng còn lo được.
Cũng theo bác sĩ Anh, cách đây 3 tuần.
Sở đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố.
Về vấn đề này.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố đã có văn bản gửi Bộ Quốc phòng.
Xin hỗ trợ oxy.
Thì Bộ Quốc phòng mới phúc đáp hỗ trợ xe tạo oxy.
Như nói ở trên.
Các công ty khác cũng ủng hộ.
Chỉ kẹt vấn đề về giá thôi.
Trước đó, cả hai bệnh viện đa khoa thành phố.
Lao và bệnh phổi.
Đã có văn bản gửi cho Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Báo cáo về nhu cầu oxy.
Cụ thể, Bệnh viện Đa khoa thành phố.
Được giao 100 giường điều trị tầng ba.
bốn trăm linh giường tầng hai
Và 100 giường tầng một.
Hiện tại số bệnh nhân tăng cao.
Nên nhu cầu sử dụng oxy lỏng y tế tăng.
Khối lượng tiêu thụ trung bình khoảng 5 tấn một ngày.
Nhưng nguồn cung lại không đủ.
Và không đảm bảo thời gian.
Còn bệnh viện Lao và bệnh phổi.
Được giao điều trị 150 giường tầng 2 và 3.
Đơn vị đang cung cấp oxy cho bệnh viện này.
Báo không đủ khả năng cung cấp.
Nếu như Hà Nội thay chân thành phố Hồ Chí Minh.
Dẫn đầu cả nước do ca mắc mới tăng vọt.
Cần Thơ lại đau đầu với nguồn cung oxy.
Thì thành phố Hồ Chí Minh lại có cú lộn.
Ngược dòng ngoạn mục.
Hiện tại số ca covid mười chín nhập viện.
Chuyển nặng tử vong tại tp hcm đã giảm.
Đây là tín hiệu lạc quan về tình hình dịch covid mười chín.
Nhưng chúng ta chưa thể chủ quan.
Đây là khẳng định của ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy, trong những ngày kết thúc năm 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh đã kéo giảm.
Cả số ca mắc mới, số bệnh nhân nặng.
Số ca tử vong.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Phân tích thêm.
Trong khoảng thời gian này, phương án xét nghiệm.
Phát hiện ra ca mắc covid mười chín trên địa bàn.
Không thay đổi so với trước đây.
Thành phố vẫn thực hiện xét nghiệm tầm soát.
Tại cộng đồng, trường học, doanh nghiệp và bệnh viện.
Không chỉ nhìn vào số ca nhiễm SARS-CoV-2.
Mà chúng ta có thể quan sát.
Số ca nhập viện, số ca chuyển nặng.
Tử vong đã được kéo giảm.
Đây là tín hiệu lạc quan về tình hình dịch covid mười chín.
Nhưng chúng ta chưa thể chủ quan.
Ông Nguyễn Hồng Tâm lưu ý.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Tp hcm cho rằng.
Địa bàn đã và sẽ trải qua nhiều sự kiện lễ hội lớn.
Thành phố cũng sắp mở rộng.
Việc học trực tiếp đối với một số khối lớp.
Do vậy số ca f có thể sẽ tăng.
Khi các hoạt động tập trung tăng lên.
Ông Nguyễn Hồng Tâm khẳng định.
Vấn đề hiện tại là dù số f tăng.
Nhưng tp hcm có thể dự đoán.
Nắm bắt tình hình để đưa ra phương án ứng phó.
Trong tình hình mới.
Cũng tại buổi họp báo định kỳ.
Chiều ngày 27 tháng 12.
Khi phóng viên đặt câu hỏi về vấn đề.
Học sinh mắc covid mười chín khi đến trường.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo.
Phòng chống dịch covid mười chín thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trả lời rất rõ ràng như sau.
Sau 2 tuần học trực tiếp, ngành giáo dục.
Tp hcm ghi nhận 47 f.
Bao gồm 40 học sinh, 7 giáo viên.
Tại các trường học tại 15 quận huyện.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả học sinh phát hiện mắc covid mười chín.
Đều được xử lý theo quy trình và thông báo.
Về cho phụ huynh. Do đó phụ huynh.
Rất an tâm cho học sinh tiếp tục đến trường.
Hiện tại việc học vẫn diễn ra đúng theo kế hoạch.
Học sinh lớp 9 và lớp 12 vẫn đi học.
Ông Hải cho biết.
Về kế hoạch học sinh các khối lớp khác.
Sẽ đến trường trong thời gian tới ra sao.
Ông Hải cho biết.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã báo cáo việc này.
Tới Thường trực Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Hiện tại, Thường trực Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Vẫn đang xem xét và công bố những khối lớp nào.
Sẽ đến trường và thời gian cụ thể.
Trong thời gian sớm nhất.
Chúng ta sẽ cố gắng thông báo vào buổi họp báo thứ.
Năm, ngày 30 tháng 12, ông Hải nói.
Từ ngày 13 tháng 12.
Ngành giáo dục thành phố Hồ Chí Minh.
Cho học sinh khối lớp 9 và khối lớp mười hai.
Đến trường học trực tiếp, thí điểm trong 2 tuần.
Kể từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Những tiến bộ trong phòng chống virus SARS-CoV-2.
Đã đạt được với tốc độ tương đối nhanh.
Nhiều loại vaccine hiệu quả xuất hiện.
Trong một năm, nhanh hơn nhiều.
So với những loại vaccine thông thường.
Tuy nhiên, nhiều ẩn số về Covid-19.
Vẫn đang thách thức hiểu biết của nhân loại.
Dưới đây là bốn điều còn mơ hồ.
Về Covid-19 sau 2 năm dịch hoành hành.
một tại sao covid mười chín
Làm cho một số người bệnh nặng hơn, lâu hơn.

Các triệu chứng COVID-19 trải dài.
Từ đau đầu, sốt, mất định hướng.
Đến buồn nôn và nôn.
Thậm chí mất vị giác hoặc khứu giác.
Dù các nhà khoa học tiếp tục nghiên cứu.
Về những người có nhiều khả năng.
Chịu ảnh hưởng của những triệu chứng này.
Nhưng vẫn chưa tìm ra lời giải đáp.
Về việc một số người mắc bệnh nặng.
Còn những người khác thì không.
Richie Granville, học giả cấp cao.
Tại Trung tâm An ninh Quốc tế John Hopkins.
Chia sẻ với CNET.
Rằng tuổi tác chắc chắn là mối tương quan.
Lớn nhất với bệnh nặng.
Nhưng đã có những người 29 tuổi tử vong.
Có những trẻ em tử vong.
Khi tất cả các dấu hiệu cho thấy.
Đáng lẽ họ phải diễn biến bệnh nhẹ.
Các nhà khoa học cũng đang nỗ lực.
Lý giải hội chứng COVID-19 kéo dài.
Với loạt triệu chứng có thể xuất hiện.
Trong nhiều tuần hoặc thậm chí vài tháng.
Sau khi bệnh nhân bị nhiễm bệnh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã đưa ra.
Một định nghĩa gồm một loạt triệu chứng.
Kéo dài bao gồm mệt mỏi.
Khó thở, khó ngủ, khó tập trung.
Lo lắng, trầm cảm.
Và danh sách này sẽ còn tiếp tục thay đổi.
Dù vậy, nguyên nhân của tình trạng này.
Vẫn chưa được biết rõ ràng.
Sau 2 năm.
Chúng ta không hiểu nhiều.
Về hội chứng COVID-19 kéo dài.
Và không biết tỷ lệ phổ biến của hội chứng này.
Với biến thể Omicron sau khi tiêm chủng.
Bob Water, chuyên gia.
Tại Đại học California, San Francisco.
Dù một số triệu chứng chung như mất khứu giác, vị giác.
Ít xuất hiện khi nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng chúng tôi không biết.
Liệu những người nhiễm biến thể đó.
Có bị Covid-19 kéo dài hay không.
Chuyên gia Gronroos cho hay.
Miễn dịch do vaccine.
Tạo ra sẽ kéo dài bao lâu.
Trước những biến thể như Omicron?
Vaccine COVID-19 đầu tiên.
Được đưa vào sử dụng cách đây một năm.
Ở Mỹ và hai loại hiệu quả nhất.
Ở Mỹ là Moderna và Pfizer BioNTech.
Có cách tiếp cận độc đáo.
Thông tin mRNA.
Để dạy cách các tế bào tạo ra protein.
Kích hoạt phản ứng miễn dịch.
Theo CDC Mỹ, dù các nhà khoa học.
Đã nghiên cứu vaccine mRNA.
Trong nhiều thập kỷ.
Nhưng đây là lần đầu tiên được dùng.
Cho công chúng.
Các nhà khoa học tiếp tục thu thập thông tin.
Về mức độ hiệu quả của vaccine.
Và thời điểm hiệu quả của vaccine bắt đầu giảm.
Chúng tôi chắc chắn vẫn đang tìm kiếm điều đó.
Chúng tôi nhận thấy khả năng bảo vệ.
Sẽ giảm đi sớm hơn 6 tháng.
Đó là lý do liều nhắc lại.
Đang được khuyến nghị trong 6 tháng.
Chuyên gia Gronroos cho hay.
khi các biến thể này đã được tìm kiếm
để mới lan truyền nhanh chóng
Như Omicron xuất hiện.
Liệu liều nhắc lại có đủ thời gian dài hay không?
Là điều mà chúng tôi vẫn cần tìm hiểu.
Theo chuyên gia Gronroos.
Tổ chức Y tế Thế giới cho hay.
Vaccine Pfizer và Moderna kém hiệu quả hơn.
Trong ngăn ngừa lây nhiễm do chủng Omicron.
So với các biến thể virus trước đó.
Các loại vaccine khác thậm chí còn ít tác dụng hơn.
Trong việc ngăn ngừa sự lây nhiễm.
Của biến thể Omicron.
Tuy nhiên, những người tiêm chủng đầy đủ.
Ít có nguy cơ gặp phải các triệu chứng.
Nghiêm trọng, nhập viện và tử vong.
Đặc biệt nếu họ đã tiêm nhắc lại.
Theo trường Y Harvard.
Liệu có thêm nhiều biến thể tương tự?
Delta và Omicron hay không?
Virus liên tục đột biến.
Đôi khi những đột biến này dẫn đến.
Các chủng mới xuất hiện nhanh chóng và biến mất.
Đôi khi những chủng mới vẫn tồn tại.
Và tạo ra những đột biến tăng mạnh tốc độ lây nhiễm.
Và bệnh nặng.
Theo WHO, trong 2 năm.
SARS-CoV-2 đã biến đổi thành năm biến thể đáng lo ngại.
Dựa trên mức độ nghiêm trọng.
Của bệnh, hiệu quả của các biện pháp.
Ứng phó y tế và khả năng lây lan.
Từ người sang người của chủng virus.
Có biến thể alpha, beta và gamma.
Đều bị hạ cấp xuống.
Các biến thể đang được theo dõi vào tháng 9.
Với Delta và Omicron.
Vẫn được coi là những biến thể đáng lo ngại.
Những nghiên cứu sơ bộ cho thấy.
Bệnh do biến thể Omicron gây ra.
Có thể ít nghiêm trọng hơn Delta.
Nhưng lại dễ lây lan hơn nhiều.
Các quan chức y tế cảnh báo rằng.
Đại dịch càng kéo dài và nhóm chưa tiêm chủng.
Càng lâu thì virus càng.
Có nhiều thời gian để lây lan và đột biến.
Các nhà nghiên cứu có thể nhanh chóng.
Lập bản đồ và xác định có biến thể.
Nhưng cần thời gian để xem xét.
Mức độ nguy hiểm của chủng mới.
Thông qua thu thập dữ liệu về số ca nhập viện.
Và tử vong.
Nguồn gốc COVID-19.
Các chuyên gia vẫn không chắc chắn.
Nguồn gốc Covid-19 từ đâu.
Lý thuyết phổ biến cho rằng virus đã nhảy.
Từ động vật sang người.
Những dấu hiệu đầu tiên của Covid-19 được ghi nhận.
Ở Vũ Hán là những người làm việc.
Hoặc sống gần chợ bán buôn hải sản.
Hoa Nam, chuyên bán thịt bò.
Da cầm, cá và nông sản tươi sống.
Theo nhiều nguồn.
Bao gồm cả một nghiên cứu vào tháng 6.
Trên tạp chí Scientific Report.
Chợ cũng buôn bán các loài động vật.
Ngoại lai làm vật nuôi và thức ăn.
Bao gồm lửng, nhím.
Kỳ Hương, v v.
Tuy nhiên, cũng có những ý kiến cho rằng.
SARS-CoV-2 xuất hiện trong phòng thí nghiệm.
Cho tới nay.
Những gì mà chúng ta biết khi bước sang.
Năm thứ ba của đại dịch Covid-19.
Là chúng ta có một tủ thuốc bao gồm.
Vaccine, thuốc kháng virus.
Những thứ mà trước đó không có.
Khi dịch bệnh Covid-19 xuất hiện.
Chuyển sang những tin tức.
Liên quan đến tình hình covid mười chín.
Tại Trung Quốc, hiện tại số ca nhiễm.
Covid-19 trong cộng đồng ở Trung Quốc.
Tiếp tục tăng cao trong ngày, đáng chú ý.
Là tâm dịch tại thành phố Tây An.
Tỉnh Thiểm Tây. Thành phố Tây An.
Với 13 triệu dân đã ghi nhận.
một trăm năm mươi ca nhiễm trong cộng đồng trong ngày
Tháng 12 so với một trăm.
một trăm năm mươi năm ca nhiễm của ngày trước đó
Tính từ ngày 9 đến ngày 26 tháng 12.
Tây An đã ghi nhận.
sáu trăm ba mươi năm ca nhiễm covid mười chín
Tổng số ca nhiễm cộng đồng ở Trung Quốc.
Trong ngày 26 tháng 12 tăng lên một trăm.

một trăm năm mươi tám ca của ngày trước đó
Đây là số ca nhiễm cộng đồng.
Trong một ngày cao nhất được ghi nhận.
Tại Trung Quốc từ khi NSC bắt đầu.
Tính riêng ca nhiễm có triệu chứng.
Và không có triệu chứng vào tháng 3.
Tây An, thủ phủ tỉnh Thiểm Tây.
Và là nơi thu hút khách du lịch.
Nhờ đội quân đất nung của Tần Thủy Hoàng.
Đến nay đã bước sang ngày phong tỏa thứ năm.
Tính đến trưa ngày.
Tháng 12, thành phố đang trải qua.
Đợt xét nghiệm trên diện rộng lần thứ tư.
Giới chức thành phố cho biết.
Tình hình vẫn diễn ra hết sức phức tạp.
Dự báo số ca nhiễm cộng đồng còn.
Tăng cao trong vài ngày tới.
Để đảm bảo độ chính xác.
Trong đợt xét nghiệm mới nhất, chính quyền.
Thành phố Tây An cũng đã đưa ra các biện pháp.
Nghiêm ngặt hơn, bao gồm toàn bộ người dân.
Phải ở nhà, chỉ trừ những người.
Được thông báo tới các điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Chỉ những người có kết quả xét nghiệm.
Âm tính với Covid-19 mới được đi chợ.
Mua sắm và phải tuân thủ các quy định.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát.
Và Phòng ngừa Dịch bệnh Tây An.
Nói lý do người dân phải ở nhà.
Là vì còn nhiều ca nhiễm không có triệu chứng.
Chưa được phát hiện trong cộng đồng.
Dẫn đến nguy cơ lây nhiễm chéo rất cao.
Virus lây lan rất nhanh.
Mọi người có thể dễ dàng bị nhiễm.
Nếu ở gần người mang mầm bệnh.
Đặc biệt là khi không có các biện pháp.
Phòng ngừa, cách tốt nhất là nên ở nhà.
Ông Chang nói.
Không chỉ Trung Quốc.
Đang đứng trước mối đe dọa từ.
Siêu biến thể mới Omicron.
Một số nước Đông Nam Á bao gồm Thái Lan và Malaysia.
Phát hiện nhiều ca dương tính.
Với biến chủng Omicron ở những người.
Trở về từ những chuyến hành hương.
Tại Saudi Arabia.
Bộ trưởng Y tế Malaysia Khairy Jamaluddin.
Nước này đã phát hiện 62 trường hợp.
Dương tính với biến chủng Omicron.
Cho đến ngày 25 tháng 12.
Trong số đó.
Trường hợp là ca nhiễm.
Từ nước ngoài, trường hợp còn lại.
Vẫn đang được điều tra và nghi ngờ.
Là lây nhiễm trong nước.
Trong tổng số 49 ca mắc mới,
Ca nhiễm được xác định.
Sau khi trở về từ Saudi Arabia.
Đây đều là những người Malaysia.
Thực hiện chuyến hành hương đến thánh địa.
Hồi giáo Mecca tại Saudi Arabia.
Phần lớn trong số họ.
Không tuân thủ các quy định cách ly.
Tại nhà sau khi về nước.
Straits Times dẫn lời của ông Khairi.
Bộ trưởng Bộ Y tế Malaysia.
Những công dân đi du lịch.
Từ nước ngoài, đặc biệt là Saudi Arabia.
Nên tiêm mũi vaccine tăng cường.
Theo đó, Bộ Y tế nước này công bố.
Sẽ rút ngắn thời gian tiêm liều thứ ba vào tuần tới.
Trong khi đó, Thái Lan cũng báo cáo.
Công dân có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với biến chủng Omicron.
Đều trở về từ chuyến hành hương.
Đến thánh địa Hồi giáo Mecca.
Ở Saudi Arabia.
Bangkok Post đưa tin vào ngày 26 tháng 12.
Trước đó, Prida Chua Fudi.
Một cố vấn lãnh đạo.
Tinh thần Hồi giáo Thái Lan cũng xác nhận.
Khoảng 30 công dân nước này trở về.
Từ cuộc hành hương ở Saudi Arabia.
Đã đến sân bay quốc tế.
Vào ngày 15 tháng 12.
Bảy người trong đó đã có kết quả dương tính.
Với biến chủng Omicron.
Của văn phòng y tế công cộng Phuket.
Cho biết, một nhóm khác gồm 137.
một trăm ba mươi bảy người thái lan cũng trở về
Từ một cuộc hành hương tới Mecca.
đã đến Phuket vào ngày 13 tháng 12.
Năm người trong số họ được xác định dương.
tuy nhiên đến ngày mười bảy tháng mười hai
Một người trong số đó đã có kết quả dương tính.
Với biến chủng Omicron.
Người này đang được cách ly và điều trị.
Tại bệnh viện địa phương, bác sĩ Kusat cho hay.
Anurag Sarafaf, bác sĩ y tế cộng đồng.
Tại tỉnh Pattani.
Nói rằng nhóm 137 người Thái Lan.
Trở về từ Saudi Arabia.
đều đã thực hiện xét nghiệm RT-PCR.
Và có kết quả âm tính.
Trước khi khởi hành về Phuket.
Ngay trong lúc này, các nước Đông Nam Á.
Đã mở rộng quy mô giám sát.
Tăng cường biện pháp y tế xã hội.
Với biến thể Omicron.
Trước đó, WHO đề nghị người dân.
Tiếp tục đeo khẩu trang, giữ khoảng cách an toàn.
Với những người xung quanh, tránh những nơi.
Đông người, kính khí.
Sát khuẩn tay thường xuyên, che miệng khi ho.
hát hơi và đi tiêm phòng.
Để giảm nguy cơ nhiễm ncov.
Theo WHO, ngay cả sau khi chủng ngừa.
Cộng đồng vẫn nên duy trì.
Có biện pháp phòng ngừa để tránh.
Lây lan COVID-19 cho người khác.
Đặc biệt là nhóm dễ chuyển nặng.
Sau khi mắc bệnh. Kính thưa quý vị.
Tình hình Covid-19 tại Việt Nam.
Và trên thế giới những ngày cuối năm.
Đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt từ khi biến thể Omicron xuất hiện.
Biến thể mới này đã thay đổi.
Nhiều kế hoạch, đảo lộn cả kế hoạch.
Đón năm mới của nhiều quốc gia.
Trong những chương trình tiếp theo.
Chúng tôi sẽ liên tục gửi tới quý vị.
Những thông tin mới xoay quanh tình hình Covid-19.
Trong nước và trên thế giới.
Nếu yêu thích chương trình, quý vị đừng quên nhấn like.
Để lại bình luận cũng như đăng ký.
Kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Để nhận thông báo khi có những nội dung mới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành.
Thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.